Ngày 16 tháng 3 năm 2022, Bộ Chính trị khóa 13 đã ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Yêu cầu của nghị quyết là phải xây dựng được lực lượng công an nhân dân với đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên, tinh thông về nghiệp vụ, vững vàng về tư tưởng chính trị.
Giáo dục đào tạo chính là nhân tố quyết định để lực lượng công an nhân dân đạt được mục tiêu này. Thưa quý vị, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm đến sự phát triển của giáo dục nước nhà. Người chỉ rõ, nền giáo dục Việt Nam là nền giáo dục vì con người, có vai trò huấn luyện, bồi.
Phát triển toàn diện con người Việt Nam mới xã hội chủ nghĩa, thấm nhuần sâu sắc tư tưởng Hồ Chí Minh, quán triệt đầy đủ toàn diện quan điểm, chủ trương của Đảng, nhất là trong giai đoạn đổi mới đất nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định giáo dục đào tạo trong công an nhân dân là nhân tố căn bản, then chốt, quyết định chất lượng nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an qua các thời kỳ và tác động trực tiếp đến kết quả các mặt công tác công an. Tổng kết thực tiễn, phát triển hệ thống lý luận nghiệp vụ công an, đổi mới cái phương thức tổ chức đào tạo theo hướng gắn.

đảng ủy công an trung ương bộ công an luôn xác định giáo dục đào tạo trong công an

Với những bước tiến vượt bậc, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã hòa nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân.
Chất lượng đào tạo, bồi dưỡng ngày càng được nâng cao, không chỉ đáp ứng yêu cầu cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành công an, mà đồng thời thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng và Nhà nước giao.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ những thời cơ, thách thức của lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn mới.
Để đáp ứng nhiệm vụ, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải có những bước chuyển mình mạnh mẽ, trong đó công tác giáo dục đào tạo phải đi đầu.
Trước tác động của tình hình thế giới và khu vực, tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội của đất nước ta thời gian tới sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp, nhiệm vụ đặt ra cho các trường Công an Nhân dân, trong đó có Học viện Cảnh sát Nhân dân là hết sức nặng nề.
Việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo tại Học viện An ninh Nhân dân.
Theo tinh thần.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị sẽ có ý nghĩa rất lớn.
Một là tạo ra bước đột phá trong đào tạo, nghiên cứu khoa học của học viện, góp phần đào tạo đội ngũ cán bộ, công an có năng lực, trình độ chuyên môn cao, có bản lĩnh chính trị vững vàng, có nhân cách đạo đức trong sáng, nhân văn, hết lòng.
Kỳ thi được tổ chức với mục đích tuyển sinh, tuyển dụng những công dân có trình độ tốt nghiệp đại học ở ngành ngoài, có học lực khá giỏi vào các trường Công an Nhân dân.
Đây là một định hướng quan trọng trong việc mở rộng nguồn tuyển, thu hút được học viên tốt nghiệp loại giỏi, nhân tài vào lực lượng công an nhân dân. Chủ trương của Bộ tuyển các em.
Trở lên trong thang điểm 100. Các thí sinh này đều đạt được học lực khá giỏi trong 3 năm học trung học phổ thông.
Điều này cho thấy mức độ phân hóa, chất lượng, phổ điểm, độ khó của bài thi đánh giá năng lực.
Qua đó giúp Bộ Công an lựa chọn chính xác các thí sinh có năng lực chất lượng tốt để đào tạo, bổ sung cho nguồn nhân lực của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi đặt ra đối với cái công tác tuyển sinh năm nay ấy, là phải có sự cân bằng kiến thức, kể cả kiến thức tự nhiên, xã hội và yêu cầu kể cả cái việc là các em phải có ngoại ngữ để thi vào các học viện trường Công an Nhân dân.
Mục tiêu là phấn đấu đến năm 2025, 2030 là xây dựng cái lực lượng công an nhân dân ấy thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đảng ta xác định đầu tư cho giáo dục là đầu tư phát triển, được ưu tiên đi trước trong các chương trình.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, giáo dục đào tạo là nhân tố quyết định tới nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Hiện nay, các trường Công an Nhân dân đang tích cực thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị bằng những đề án triển khai cụ thể với những bước đi, lộ trình cụ thể.
Sớm đưa các cơ sở giáo dục công an nhân dân đạt chuẩn quốc gia, ngang tầm khu vực và thế giới, xứng đáng với sự tin tưởng và các phần thưởng cao quý.
Mà Đảng, Nhà nước đã trao tặng.
Phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Mời quý vị cùng trở lại trường quay với những nội dung đáng chú ý khác.